Thưa quý vị, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, những ca bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Hay còn gọi là viêm gan bí ẩn ở trẻ em, đầu tiên được báo cáo ở châu Âu và Bắc Mỹ.
Hiện vẫn tăng lên, ghi nhận ở nhiều quốc gia.
Khoảng từ 50 đến 70% trẻ mắc viêm gan bí ẩn có liên quan đến virus adeno.
Đây là virus đã tồn tại gần 70 năm nay, gây bệnh tại nhiều cơ quan trong cơ thể người.
Chia sẻ về bệnh viêm gan cấp chưa rõ nguyên nhân.
Tiến sĩ Nguyễn Phạm Anh Hoa, trưởng khoa gan mật Bệnh viện Nhi Trung ương cho hay.
Viêm gan cấp là tình trạng gan mới bị tổn thương do nhiều nguyên nhân như virus, vi khuẩn.
Độc chất, các tình trạng rối loạn chuyển hóa, rối loạn huyết động, rối loạn miễn dịch.
Hoặc các bệnh lý toàn thân dẫn tới hậu quả là tế bào gan bị hủy hoại.
Đa số các trường hợp viêm gan cấp có thể hồi phục sau khi loại trừ được tác nhân gây bệnh.
Một số ít diễn biến nặng, gây hậu quả suy gan không hồi phục và có thể tử vong.
Một số trường hợp bệnh có thể diễn biến kéo dài dẫn tới bệnh gan mãn tính, xơ gan.
Theo WHO, có 70% bệnh nhân trong nhóm viêm gan chưa rõ nguyên nhân ở Anh.
Và 50% số ca bệnh ở Mỹ phát hiện có virus adeno chủng 41.
Theo tiến sĩ Anh Hoa, tới nay chưa đủ bằng chứng để khẳng định virus adeno.
Là nguyên nhân gây bệnh ở nhóm bệnh trẻ viêm gan cấp nói trên.
Tuy nhiên, việc ghi nhận sự có mặt của virus adeno ở một số bệnh nhi.
Cần được tiếp tục theo dõi và nghiên cứu trong thời gian tới.
Với nghi vấn virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 là nguyên nhân gây viêm gan bí ẩn ở trẻ.
Tiến sĩ Anh Hoa cũng cho biết, tới nay trong số 348 ca bệnh.
Một số trẻ có xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Có 10-18% các trẻ bị bệnh có bằng chứng đồng nhiễm SARS-CoV-2 và virus adeno.
Vai trò của SARS-CoV-2 trong việc gây bệnh chưa thực sự rõ ràng.
Và tiếp tục cần được nghiên cứu tiếp.
Riêng với virus adeno, theo giới chuyên môn.
Virus này được phát hiện từ năm 1953 với nhiều chủng.
và có thể gây bệnh ở nhiều cơ quan trong cơ thể người.
Hiện chưa có bằng chứng khẳng định virus adeno là nguyên nhân gây viêm gan bí ẩn ở trẻ nhỏ.
Nhưng đây là virus đã được cảnh báo trong y tế do chúng là tác nhân khá thường gặp gây bệnh ở trẻ nhỏ.
Theo các nghiên cứu trước đây, các bằng chứng trong xét nghiệm kháng thể.
Cho thấy đa số trẻ nhỏ từng nhiễm virus adeno ít nhất một lần trong giai đoạn từ 0 đến 4 tuổi.
Các tổn thương thường gặp nhất do virus adeno là viêm đường hô.
Viêm kết mạc mắt, đau mắt đỏ, viêm bàng quang, viêm não màng não.
Sau virus rota, virus adeno là nguyên nhân thứ hai gây bệnh ở đường tiêu hóa.
với các triệu chứng ở dạ dày ruột.
Ở trẻ nhỏ, các rối loạn tiêu hóa thường gặp do virus adeno, bao gồm tiêu chảy, nôn, buồn nôn.
Từng có báo cáo đơn lẻ ghi nhận một vài bệnh nhi có virus này gây tổn thương gan ở trẻ có suy giảm miễn dịch.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân chính gây nên bệnh này từ đâu và Việt Nam vẫn chưa ghi nhận ca mắc nào.
Tuy nhiên, phụ huynh cũng cần quan sát sức khỏe của trẻ nhỏ.
Nếu có những biểu hiện nghi ngờ, hãy tới ngay các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.